Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an và Công an các địa phương nhanh chóng truy xét, bắt giữ Sơn và giải cứu thành công bé gái. Qua đấu tranh bước đầu, đối tượng Nguyễn Thanh Sơn khai nhận đã bắt cóc cháu bé.
Đòi gia đình cháu đưa tiền chuộc là 2 tỷ đồng.
Do sợ đối tượng sát hại cháu, gia đình cháu Chi đã chuyển cho đối tượng số tiền 1 tỷ đồng.
Sau đó đối tượng đã gửi cháu bé tại một khách sạn ở phường An Phú.
thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Sau 5 tiếng đồng hồ khẩn trương truy xét, đến 21 h 30 phút cùng ngày.
Một vụ tai nạn lao động vừa xảy ra trên địa bàn xã Nghi Hoa, huyện Nghi Lộc, tỉnh Nghệ An làm 3 người tử vong.
Vụ tai nạn xảy ra vào khoảng 11 h ngày 2 tháng 10 tại xưởng sản xuất đá ốp của anh Nguyễn Văn Phượng ở huyện Nghi Lộc.
Vụ tai nạn xảy ra khi các công nhân đang làm nhiệm vụ vận chuyển đá từ trên thùng xe tải đưa vào xưởng chế biến.
Thì bất ngờ đá rơi xuống gây ra tai nạn.
Vụ tai nạn đã làm hai người tử vong tại chỗ, một người tử vong sau khi đưa vào cấp cứu tại bệnh viện.
Liên quan đến vụ việc là để lao công phẫu thuật căng da mặt cho khách, cơ sở thẩm mỹ Cang Jin có địa chỉ ở phường Vĩnh Trung.
Quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng vừa bị Ubnd quận ra quyết định xử phạt tổng cộng 320 triệu đồng và đình chỉ hoạt động.
Tước giấy phép chứng chỉ hành nghề.
vào tháng tám vừa qua công an quận thanh khê tp đà nẵng đã đưa ra quyết định xử phạt tổng cộng ba trăm hai mươi triệu đồng
Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng đã bắt quả tang cơ sở thẩm mỹ nói trên đang để nhân viên lao công xử lý da mặt cho khách.
Qua quá trình điều tra, cơ sở thẩm mỹ này có 5 hành vi vi phạm.
Mặc dù công an quận Thanh Khê đã mời đại diện cơ sở thẩm mỹ về để làm việc tại cơ sở.
Nhưng cơ sở lại để nhân viên bảo vệ đi thay.
Sau này, người đại diện cơ sở mới chịu đến cơ quan công an để giải quyết.
Tiếp sau đây sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm và nội dung này cũng sẽ kết thúc.
Phần điểm tin nhanh phát sóng lúc 9 giờ trên ANTV. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Có sẹo không rõ hình 0,5 x 0,3 cm, cách 5 cm trên trước đầu lông mày phải. Cũng phạm tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Đông Anh, thành phố Hà Nội là đối tượng Nguyễn Anh Tuấn, sinh năm 2004, hộ khẩu thường trú tại khu 12, xã Phú Lộc, huyện Phú Ninh, tỉnh Phú Thọ. Và đối tượng Phạm Đức Khải, sinh năm 2000, hộ khẩu thường trú tại thôn Tu Lễ, xã Kim Đường, huyện Ứng Hòa, thành phố Hà Nội, bị công an huyện Thanh Trì, thành phố Hà Nội ra quyết định truy nã cũng về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng này có sẹo thẳng 1,5 cm, cách 0,5 cm trên sau đuôi lông mày trái.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi và sáu mươi chín hai trăm ba mươi một một nghìn sáu trăm bảy
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.